Hộ dân sẽ được sử dụng nước sạch trong khu vực nông trường sông Hậu thuộc xã Thới Hưng, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Khi Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố đã chính thức đưa vào sử dụng hệ thống cấp nước sạch tập trung cho khu vực này.
Hệ thống này có thể mở rộng lên 4.000 hộ trong thời gian tới, cung cấp nước sạch đạt quy chuẩn nước ăn uống của Bộ Y tế cho người dân.
Hệ thống cấp nước sạch tập trung ở xã Thới Hưng được hoàn thành sau 4 tháng thi công với kinh phí gần 33 tỷ đồng từ ngân sách trung ương.
Đây là hệ thống cấp nước tập trung có quy mô lớn của thành phố Cần Thơ với trang thiết bị hiện đại được nhập từ Pháp, cấp nước sạch đạt quy chuẩn nước ăn uống của Bộ Y tế.
Hiện nhà máy này đang cấp nước sạch cho 2.800 hộ dân thuộc 8 ấp của xã Thới Hưng và sắp tới sẽ tiếp tục mở rộng ra các xã khác trong huyện Cờ Đỏ, tối đa lên đến hơn 4.000 hộ.
Nhà máy nước tập trung của Thới Hưng đã khánh thành đưa vào sử dụng thì mang đến một ý nghĩa hết sức quan trọng.
Thứ nhất là giúp cho người dân.
Có một cái nguồn nước là đảm bảo vệ sinh, từ đó là đảm bảo được cái sức khỏe của người dân và đảm bảo được cái môi trường.
Và bên cạnh đó thì đối với địa phương thì giúp cho địa phương là hoàn thành một cái tiêu chí về môi trường là 17.1, tiêu chí về xây dựng nông thôn mới.
Gia đình anh Phạm Văn Mỹ ở ấp 3 xã Thới Hưng từ nhiều năm qua vẫn sử dụng nước giếng khoan để ăn uống sinh hoạt hàng ngày.
Gần một tuần từ khi lắp đặt đồng hồ nước.
Cũng như nhiều bà con trong xã.
Gia đình anh Mỹ rất phấn khởi vì ước mơ hàng chục năm qua về có nước sạch để sử dụng này đã trở thành hiện thực.
Mỗi mét khối nước sạch của người dân chỉ phải trả 4 đồng.
Giờ đây chỉ cần mở khóa vòi nước là có nước sạch sử dụng ngay, không còn lo tình trạng thiếu nước sinh hoạt vào các tháng mùa khô như trước đây.
Nó xài nước phan cây phèn nó không chất lượng.
Giờ vô nước sạch này là rất an toàn và bảo đảm sức khỏe cho gia đình.
Trung tâm nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn Cần Thơ đối với các hộ nghèo, hộ chính sách trên địa bàn xã Thới Hưng sẽ được miễn phí.
Còn hộ cận nghèo được giảm 50% chi phí lắp đặt đồng hồ nước.
Trước khi có nhà máy nước, tỷ lệ người dân xã Thới Hưng được sử dụng nước sạch chỉ chiếm 7%.
Sau khi nhà máy đi vào hoạt động, dự kiến tỷ lệ này sẽ tăng lên 88%, góp phần đưa xã Thới Hưng đạt tiêu chí về cấp nước sạch xã nông thôn mới.
Theo lộ trình thì xã Thới Hưng là sẽ đạt xây dựng nông thôn mới vào năm 2015.
Tuy nhiên là được sự quan tâm của Trung ương, của thành phố, những công trình có vốn đầu tư lớn.
Thì cụ thể nhà máy nước tập trung Thới Hưng được đầu tư sớm như vậy.
Thì sẽ tạo điều kiện cho địa phương rút ngắn cái lộ trình về xây dựng nông thôn mới vào năm 2000.
Công trình hệ thống cấp nước sạch tập trung xã Thới Hưng có ý nghĩa quan trọng không chỉ với địa phương.
Mà còn với cả thành phố Cần Thơ.
Trong việc cung cấp nước sạch đạt tiêu chuẩn nước sạch đô thị.
Phục vụ người dân trong bối cảnh hạn hán, biến đổi khí hậu ngày càng diễn biến khó lường hơn.